Nhiều năm nay, bãi rác tập trung xã Thanh Hải, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã gây ảnh hưởng tới môi trường nghiêm trọng.
Ảnh hưởng chất lượng cuộc sống và môi trường chăn nuôi sản xuất của người dân nơi đây.
Chuồng trại bỏ không nhiều năm, cây ăn quả cứ trồng cây nào là hỏng cây ấy.
Nguồn nước lấy ra từ vòi thì đen đục, bốc mùi hôi.
Đây là tình trạng chung của các hộ dân thôn Thừa Liệt có diện tích sản xuất xung quanh bãi rác tập trung của xã Thanh Hải.
Tôi chăn nuôi thì sao lợn với lại gà nó cứ mắc bệnh thì gọi thú y đến.
Bản thân tôi cũng học thú y ra, người ta kết luận là nó do nguồn nước, là nó cứ hay mắc cái bệnh E. coli.
Với lại cái bệnh cầu trùng nó do nguồn nước nên là nó gây đến chết.
Năm 2017 là tôi thiệt hại ở đây là khoảng độ tầm hơn 300 triệu tiền nợ.
Nó vừa là mùi.
Hôi lồng lạc rồi ruồi muỗi.
Gia đình phải quây lưới để bảo vệ nhưng mà nó vẫn ảnh hưởng của cái bãi rác bởi vì ruồi muỗi nhặng.
Đấy. Hiện tại là bây giờ gia đình là có hai vợ chồng và hai đứa cháu và một đứa con là nó ở đây nữa.
Nên là ảnh hưởng sức khỏe nó cũng không được tốt lắm.
Ủy ban nhân dân xã Thanh Hải cho biết.
Bãi rác tập trung của xã được triển khai từ năm 2012, phục vụ cho khoảng 3.400 hộ dân toàn xã.
Trung bình mỗi ngày có 7 xe rác, mỗi xe chở 3 khối rác tập kết về đây.
Hiện nay cũng đã tạm dừng đóng cửa cái bãi rác đó để chuyển rác đi nơi khác.
Một mặt nữa là xã cũng đã một năm là 3-4 lần xử lý bằng hóa chất để hạn chế ảnh hưởng môi trường.
Một mặt nữa là xã cũng hàng năm cũng đều có chi kinh phí để có mức để san tản.
Cái bãi rác lên để cho nó gọn gàng và để cái nước thải nó đỡ tràn ra ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Thời gian tới, song song với việc xử lý môi trường đối với bãi rác của xã.
Ủy ban nhân dân xã Thanh Hải sẽ họp bàn, xin ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy xã để có phương án xử lý.
Đối với thiệt hại kinh tế do ô nhiễm từ bãi rác gây ra đối với người dân.